Thảo luận tại tổ chiều nay về dự án luật xuất cảnh nhập cảnh cho công dân Việt Nam.
Nhiều ý kiến đại biểu cho ý kiến đây là dự án quan trọng, cần cân nhắc kỹ.
Trong đó có quy định về trường hợp tạm ngừng xuất nhập cảnh.
Theo ý kiến của một số đại biểu, cần bảo đảm quyền thông tin và quyền riêng tư trong hoạt động xuất nhập cảnh.
Bên cạnh đó, cần xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về hoạt động này.
Ủng hộ cái quan điểm là cần phải xây dựng cái cơ sở dữ liệu quốc gia về xuất cảnh nhập cảnh đối với công dân Việt Nam.
Và cái việc chúng ta đầu tư cho cái hộ chiếu có gắn chip điện tử.
Cái này đó thì cũng vừa phục vụ cho công tác quản lý chung.
Và tôi thấy rằng là nó cũng cần thiết cho thực hiện cái công tác đảm bảo quốc phòng an ninh của quốc gia.
Và với cái xu hướng hiện nay thì việc quản lý đó sẽ thuận lợi hơn cho các cái cơ quan chức năng.
Trong cái việc kiểm soát việc xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam và phòng chống tội phạm đạt hiệu quả hơn.
Cũng có một số ý kiến cho rằng nên xem xét các quy định trong dự thảo.
Để bảo đảm thống nhất với Bộ luật Tố tụng hình sự về quy định tạm hoãn xuất cảnh nhập cảnh.
Luật tố tụng hình sự quy định cái thẩm quyền về tạm hoãn xuất cảnh, nhập cảnh là cái thẩm quyền cấp tỉnh.
Chứ không phải cấp huyện.
Còn ở đây quy định là cơ quan điều tra rồi viện kiểm sát các cấp, có nghĩa là cấp huyện vẫn được.
Nhưng mà luật tố tụng quy định là chỉ có cấp tỉnh mới là được quyền tạm hoãn xuất cảnh nhập cảnh thôi.
Còn trong cái điều luật này thì quy định là cơ quan điều tra, viện kiểm sát, kể cả tòa án hai cấp, các cấp thì đều có quyền.
Thì tôi thấy là chưa phù hợp với cái quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự.
Đối với luật lực lượng dự bị động viên, tại phiên thảo luận tổ, nhiều ý kiến cho rằng.
Luật cần cân nhắc về việc huy động lực lượng dự bị động viên đang làm việc trong các doanh nghiệp.
Hiện luật chưa có giải pháp bảo đảm huy động lực lượng dự bị động viên.
Chưa tính toán bảo đảm quyền lợi khi tham gia huấn luyện.
Cả hai dự án luật này chỉ lấy ý kiến đại biểu tại kỳ họp thứ bảy.